Ngay từ những ngày đầu tiên của năm 2019, Hà Nội đã bắt đầu thi công mở rộng 4 dự án xé vỉa hè, giải phân cách để mở rộng lòng đường.
Và để mở rộng tuyến vành đai 2 đoạn từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở, Hà Nội đã phải di chuyển gần 500 cây xanh trên tuyến đường này.
Theo ghi nhận, trên cơ sở mặt đường hiện trạng, đơn vị thi công thực hiện xé hè bên phải tuyến từ Cầu Giấy đến ngã tư Sở để mở rộng mặt đường thêm trung bình khoảng 3,5 mét.
Đồng thời xây mới mặt đường bê tông nhựa rộng 4 mét cho người đi bộ, đi xe đạp, kết hợp với lan can đặt trực tiếp trên tường chắn bê tông cốt thép sát mép bờ sông.
Những ngày này, các công nhân đã bắt đầu dựng rào quây 4 km vỉa hè trên mặt đường láng để tiến hành thi công.

Đó dịch chuyển 371 cây, chặt hạ 105 cây. Những cây chặt hạ hầu hết là những cây sâu, rỗng thân, nghiêng ngả hoặc phát triển không bình thường.
Hiện tại những hàng cây đã được đánh số thứ tự để chuẩn bị di chuyển.